Nhân kỷ niệm 74 năm ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9, Ban công tác cộng đồng Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.
Phối hợp với các câu lạc bộ bóng bàn và tổ hợp đa chức năng Hà Nội Moscow tổ chức giải bóng bàn Incentra Open hai nghìn mười chín.
Với mục đích nhằm thúc đẩy phong trào thể thao nói chung và tập luyện môn bóng bàn nói riêng.
Góp phần nâng cao sức khỏe, kết nối cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, học tập và làm việc tại Liên bang Nga.
Giải bóng bàn Incentra Open 2019 đã thu hút 32 vận động viên đến từ Moscow và các tỉnh thành phố lân cận tới tham gia.
Ngay sau lễ khai mạc, các vận động viên đã tiến hành khởi động và bước vào các trận đấu dưới sự cổ vũ nhiệt tình của đông đảo khán giả.
Kết thúc ngày thi, vận động viên Phạm Ngọc Tuân đến từ thành phố Saint Petersburg đã giành ngôi vô địch hạng A.
Và vận động viên Nguyễn Viết Tuấn đã giành ngôi vô địch hạng B.